trong thời gian tới quyện mỹ xuyên tập trung ứng dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất và chăn nuôi
Trong thời gian tới, quyện Mỹ Xuyên tập trung ứng dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất và chăn nuôi.
Để đạt tiêu chuẩn VietGAP, Global Gap.
Từ đây đến năm 2020 thì cố gắng là phát triển để đạt cái giá trị sản xuất cho 1 hecta.
Đất sản xuất nông nghiệp là 170 triệu đồng trên 1 hecta.
Còn đối với mô hình tổ chức lại sản xuất thì chúng tôi sẽ tập trung phát triển các mô hình kinh tế.
Như kinh tế hộ, kinh tế trang trại, chăn nuôi theo kiểu gia trại.
Và thực hiện các quy trình sản xuất theo quy chuẩn như là VietGAP, GlobalGAP.